Trước đó vào ngày 17 tháng 1, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam ông Trần Kỳ Hình.
Nguyên Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam, Hoàng Hữu Thịnh, sinh năm 1992, nhân viên Trung tâm đăng kiểm 7302D.
Trương Duy Đức sinh năm 1982, nhân viên trung tâm đăng kiểm 1505D, Hồ Ngọc Nam sinh năm 1989.
Chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và Trần Thế Khánh Hổ, sinh năm 1989, là nhân viên kỹ thuật của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn Việt Net về tội nhận hối lộ, sản xuất, mua bán, trao đổi hoặc tặng cho công cụ thiết bị phần mềm.
Để sử dụng vào mục đích trái pháp luật.
Theo điều tra ban đầu, Công an tp Hồ Chí Minh xác định nhiều xe không đảm bảo an toàn kỹ thuật như cơi nới thùng.
Không đảm bảo các tiêu chuẩn an toàn nhưng vẫn được cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe cơ giới.
Các trung tâm đăng kiểm tại các tỉnh Long An, Bến Tre, Sóc Trăng, Đồng Tháp, Tiền Giang và tp Hcm.
Khi kiểm định đã cố ý bỏ qua lỗi vi phạm của hơn 70 phương tiện giao thông, thu lợi bất chính gần 10 tỷ đồng.
Và đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh và các tỉnh thành đã khởi tố hàng trăm bị can là giám đốc, phó giám đốc và đăng kiểm viên.
Của các trung tâm đăng kiểm về các tội môi giới hối lộ, đưa hối lộ, nhận hối lộ, giả mạo trong công tác.
Liên quan đến vụ án giết lái xe ôm cướp tài sản do đối tượng Lù Xuân Minh gây ra vào ngày 7 tháng 1.
Tại xã Hoang Thèn, huyện Phong Thổ.
Vào tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với Lò Văn Xé, 57 tuổi.
Chú ở xã Bản Lang, huyện Phong Thổ về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Quá trình điều tra xác định sau khi thực hiện hành vi giết người cướp tài sản vào ngày 7 tháng 1.
Đối tượng Lù Xuân Minh đã đến nhà Pờ Văn Hà, sinh năm 1966, là bạn nghiện ở gần nhà xé để nhờ mua ma túy.
Hà không có nhà, Minh đã nhờ Xé mua hộ hai lần ma túy để cùng nhau sử dụng tại phòng ngủ của Xé.
Hiện đối tượng đã được đưa về cơ quan cảnh sát điều tra để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của mình.
Thông tin thêm về vụ mẹ chồng con dâu ở Quảng Nam đốt xăng đánh ghen.
Để hạn chế nguy cơ mất an toàn và cứu nạn cứu hộ kịp thời người bị nạn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Tăng cường công tác tuyên truyền và đặt thêm các tín hiệu cảnh báo, số điện thoại đường dây nóng.
Tại các vị trí nguy hiểm. Lực lượng chức năng cũng đưa ra một số khuyến cáo khi chinh phục, khám phá đèo Hải Vân. Khuyến cáo cho những người đi phượt, thứ nhất là phải đi trong những mùa nắng nóng, nắng ấm mà đi ban ngày. Vấn đề thứ hai nữa là phải tìm hiểu kỹ về vấn đề địa hình, địa giới tại khu vực. Vấn đề thứ ba nữa là phải chuẩn bị các cái trang bị thức phương tiện cần.
Từ vụ việc đáng tiếc xảy ra, du khách cần rút ra cho mình một bài học kinh nghiệm để mỗi chuyến du lịch.
Thực sự là trải nghiệm đầy thú vị và an toàn.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông, từ đầu năm 2023 đến nay, tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2023.
Đến ngày 8 tháng 2 năm 2023 đã xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra trong điều kiện thời tiết có sương mù, làm ba người bị thương.
Và để tránh những tai nạn không đáng có xảy ra, Cục Cảnh sát Giao thông đã đưa ra chỉ dẫn lái xe an toàn như sau.
Các tài xế cần giữ cho mình thói quen kiểm tra kỹ toàn bộ hệ thống đèn.
Cảnh báo phanh và lốp xe trước khi khởi hành.
Giữ khoảng cách giữa các xe với nhau, đi đúng làn đường, phần đường của mình.
Sử dụng đều chân ga, sử dụng phanh hợp lý.
Tập trung quan sát, bật tín hiệu đèn cảnh báo cho các xe khác biết để tránh xảy ra mất an toàn.
Cần phải giữ tốc độ trong giới hạn cho phép, luôn chấp hành tốt các quy định về đảm bảo an toàn.
Giao thông và bình tĩnh xử lý các tình huống bất thường xảy ra.
Đặc biệt, không nên vượt khi lái xe trong sương mù dày đặc.
Quá trình lái xe nên tận dụng lề đường và vạch sơn kẻ đường cũng như là các biển báo giao thông.
Cũng có tác dụng để định hướng.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lương Khắc Mạnh, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại 113 Lán Bè.
Phường Lam Sơn, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Nghĩa Binh, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Nhông Nương Tụ, xã Phú Sơn, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m75 và có nốt ruồi cách 0,5 cm sau mép phải.
Và đối tượng Phạm Thế Văn, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại thôn Trinh Nữ 1.
Xã Yên Hòa, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình, bị công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Ra quyết định truy nã về tội làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này cao 1m56 và có nốt ruồi cách 3 cm.
Dưới sau mép phải.
Dù với bất cứ tội danh nào thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của cơ quan công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.